Do ảnh hưởng của cơn bão số 10, những ngày qua, thành phố Đà Nẵng và nhiều tỉnh ven biển miền Trung.
Liên tục có mưa to và có nơi mưa rất to.
Từ ngày 5 tháng 11, bão số 10 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Phú Yên.
Sau đó đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định có mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 250 đến 350 mm.
Ở Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Con Tum, Gia Lai, Phú Yên có mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Từ đêm mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 11, trên các sông từ Hà Tĩnh đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đó đỉnh lũ thượng nguồn các sông ở Hà Tĩnh, các sông từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, Phú Yên, Kon Tum, Gia Lai.
Ở mức báo động 1, báo động 2, các sông từ Quảng Nam đến Bình Định có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp, ven sông và các khu đô thị tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên.